Thông tin đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Rạng sáng nay mùng 4 tháng 10, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại cửa hàng kinh doanh dịch vụ cưới hỏi.
Tại đường Nguyễn Văn Quá, quận 12, tp Hồ Chí Minh khiến ba người trong gia đình tử vong.
Thông tin ban đầu, vào gần 3 giờ sáng cùng ngày, người dân trong khu vực phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội.
Tại cửa hàng kinh doanh dịch vụ cưới hỏi tại địa chỉ 1/117 đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Người dân trong khu vực đã nỗ lực dập lửa nhưng không thành do cửa hàng trên thiết kế cửa cuốn không thể tiếp cận được bên trong.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 đã huy động nhiều phương tiện và cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Sau khi dập tắt đám cháy, cơ quan chức năng phát hiện trong nhà có ba người tử vong.
Danh tính các nạn nhân bước đầu được xác định là anh Trịnh Ngọc Tin, 34 tuổi, vợ anh Tin là chị Nguyễn Phương Thùy, 32 tuổi.
Và con gái anh Tin, chị Thùy là cháu Trịnh Bảo Nhi, 2 tuổi, cùng quê Quảng Ngãi. Đâu khoảng 3 giờ kém á, cô nghe la lớn lắm. Thì mở cửa vừa khỏi ra thì thấy đây nó phực nó cháy ở ngoài ngay cái đồng hồ nè. Thì cạy cửa gì lên là nó phực nó cháy dữ rồi, không có dám.
Ngoài thiệt hại về người, vụ cháy cũng đã thiêu rụi nhiều tài sản trong tiệm áo cưới.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.